Giữa năm 2016, tại xã An Nhơn, huyện Châu Thành, một mô hình mới với tên gọi Canh Tân Hội Quán đã ra đời đầu tiên trên vùng đất Sen Hồng, tỉnh Đồng Tháp.
Với tiền đề này, sau đó 3 năm đã có tới 82 hội quán được thành lập.
Không chỉ lan tỏa nhanh, hoạt động hiệu quả mà mô hình hội quán này còn góp phần tích cực trong thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới gắn với tái cơ cấu ngành nông nghiệp của địa phương.
Mỗi hội quán ở Đồng Tháp có từ 30 đến 100 người, đa phần đều là nông dân, cùng sản xuất chung một ngành nghề như làm lúa sạch, làm bột, hoa kiểng, các loại cây ăn quả như xoài, nhãn, cam quýt và tất cả đều tham gia theo tinh thần tự nguyện, tự cung tự cấp, không ngân sách nhà nước.

Cũng thông qua hội quán, trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp đã xuất hiện thêm nhiều cách làm hay, sáng tạo, mang lại hiệu quả kinh tế cao, điển hình như mô hình cây xoài nhà tôi, cây cam vườn tôi, ruộng nhà mình. Đồng thời ghi dấu ấn và rõ nét nhất là góp phần cho tỉnh Đồng Tháp sớm hình thành được 5 ngành hàng chủ lực gồm lúa gạo, cá tra, vịt, cây ăn quả và hoa kiểng có giá trị kinh tế cao. Thì cũng thông qua hội quán để bà con quản lý, để mình tuyên truyền.

mỗi hội quán ở đồng tháp có từ ba mươi đến một trăm linh người đa phần đều là nông dân cùng sản xuất chung một ngành nghề như làm bột không ngân sách nhàn hước